Trước tình trạng hoạt động tiếp thị vi phạm pháp luật dưới dạng cò hàng đặc sản trên địa bàn thành phố Đà Lạt trong thời gian qua.
Có diễn biến phức tạp, gây mất an ninh trật tự và cạnh tranh không lành mạnh trong hoạt động kinh doanh.
Công an thành phố Đà Lạt đã mở cao điểm ra quân chấn chỉnh nạn cò vào một số cơ sở kinh doanh đặc sản có sử dụng cò trên địa bàn.
Trong 6 tháng đầu năm 2019, Công an thành phố Đà Lạt đã bắt giữ 28 đối tượng cò, tạm giữ 17 mô tô và xử phạt 64 triệu đồng.
Lập hồ sơ xử phạt hành chính đối với 7 chủ cơ sở kinh doanh đặc sản với một số tiền trên 61 triệu đồng.
Với các lỗi vi phạm không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm, kinh doanh hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Sử dụng nhân viên không có giấy khám sức khỏe, không ký hợp đồng lao động và sử dụng tiếp thị dưới dạng cò.